Tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã ký kết thỏa thuận hợp tác giữa hai cơ quan.
Thỏa thuận này đánh dấu một bước phát triển quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan.
Tăng cường và nâng cao hiệu quả phối hợp trong nghiên cứu, tham mưu, phát huy tiềm năng thế mạnh của mỗi bên.
Trong việc hỗ trợ nâng cao chất lượng hiệu quả công tác của ban và viện.
Hai đơn vị sẽ tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin, tài liệu và phối hợp trong nghiên cứu.
Tham mưu các vấn đề lớn về đối ngoại như các xu thế đặc điểm lớn của thế giới, khu vực.
Các vấn đề quốc tế lớn, tình hình và quan hệ giữa các quốc gia lớn, tác động đối với nước ta.
Quan hệ giữa Việt Nam với các nước, đồng thời phối hợp trong triển khai một số hoạt động đối ngoại có liên quan.